Từ đầu năm đến nay, giá lợn hơi tại đồng bằng sông Cửu Long đã giảm sâu chạm đáy.
Khiến người chăn nuôi thua lỗ từ vài chục đến vài trăm triệu đồng.
Mặc dù giảm giá nhưng lợn hơi vẫn khó tiêu thụ, tồn ứ khắp nơi.
Và tình cảnh càng trở nên tiến thoái lưỡng nan cho người nuôi.
Khi bán cũng lỗ mà giữ lại càng lỗ.
Con lợn đều đã đạt trọng lượng tối đa từ 1 đến 1,3 tạ để xuất chuồng.
Nhưng ông Nguyễn Văn Minh, một người nuôi lợn tại huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Hàng ngày vẫn phải cho ăn cầm chừng để chờ giá.
Trước Tết âm lịch, ông xuất chuồng gần 20 con với mức 28.000 đồng một kg, lỗ hơn 20 triệu.
Với mức giá hiện nay trên dưới 30 đồng một kg, nếu tiếp tục xuất chuồng thì vẫn lỗ.
Nhưng giữ lại thì tốn kém vài triệu tiền thức ăn mỗi ngày. Thức ăn thì nó lại mắc. Thức ăn thì giá thành nó khoảng 3,8 triệu một con rồi. Giá thành luôn con heo con. Mà mình ra thì chỉ có 3 triệu thôi thì mình thấy về.